Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm.
1930, ngày 3 tháng 2 năm 2020, Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tổ chức lễ tuyên dương
Gương sáng đảng viên tiêu biểu năm 2000.
Mươi đảng viên được bình xét tuyên dương lần này là những cấp ủy viên, bí thư, phó bí thư chi bộ.
Là chủ tịch, phó chủ tịch công đoàn cơ sở khối doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Do các cấp công đoàn bình chọn và giới thiệu.
Đây là những đảng viên có nhiều đóng góp trong công tác xây dựng đảng và hoạt động công đoàn.
Đặc biệt là công tác phát triển đảng viên là công nhân, lao động trong các doanh nghiệp.
Là đội ngũ trung kiên, lực lượng nòng cốt của đảng, góp phần tăng cường bản chất giai cấp công nhân của đảng.
Đồng thời là những tấm gương tiêu biểu trong học tập, tu dưỡng, rèn luyện.
Với ý chí vươn lên để xây dựng thành phố cùng với cả nước và vì cả nước và vì hạnh phúc của nhân dân.